Holding và các đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán.
Chuyển sang phần xét hỏi. Chủ tịch Louis Holding Đỗ Thành Nhân phủ nhận vai trò chủ mưu, khai chỉ có ý định thâu tóm các công ty nhưng không đủ tiền nên phải vay qua Tổng Giám đốc Công ty Chứng khoán Đỗ Chí Việt Đỗ Đức Nam. Trước lời khai của bị cáo Nhân, Tổng Giám đốc Công ty Chứng khoán Chí Việt Đỗ Đức Nam đã phủ nhận và cho rằng.
Việc tạo cung cầu giả tạo để mua cổ phiếu là do Đỗ Thành Nhân thực hiện.
Hội đồng xét xử đã cho hai bị cáo này đối chất tại chỗ.
Song sau hai lần, cả hai bị cáo vẫn đổ lỗi cho nhau.
Liên quan đến nhóm đối tượng ném bom xăng vào nhà và đập phá xe ô tô ở huyện.
Trảng Bom vào sáng ngày 7 tháng 5, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được 6 đối tượng liên quan.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 7 tháng 5, nhóm đối tượng này đã sử dụng bom xăng châm lửa.
Rồi ném liên tiếp vào trước cửa nhà của anh Trần Quốc Khánh ở ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom gây cháy.
Đồng thời dùng dao đập phá xe ô tô tải của anh Khánh đang để ở ngoài.
Qua điều tra truy xét nhanh, công an huyện Trảng Bom đã bắt giữ 6 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa tống đạt quyết định khởi tố tạm giam đối với Nông Hồng Quân.
Trú tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó phát hiện Nông Hồng Quân điều khiển xe máy tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác công an huyện Hòa An đã ra tín hiệu dừng xe. Tuy nhiên.
Đã không những không dừng lại mà còn tăng ga bỏ chạy.
Sau đó đâm trực diện vào người đồng chí Lương Ngọc Sơn, làm đồng chí cán bộ cảnh sát giao thông này bị thương.
Tổ công tác ngay sau đó đã khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an huyện đo nồng độ cồn.
Với Nông Hồng Quân, với kết quả ghi nhận được là 1.464 mg trên lít khí thở.
Cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phạm Duy Thành, chú.
Tại thị xã Nghĩa Lộ về hành vi không có giấy phép kinh doanh và kinh doanh hàng hóa nhập lậu với số tiền 22,5 triệu đồng.
Trước đó tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh Khanh Ngân tại tổ 6 phường Trung tâm, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại cơ sở này đang bày bán 480 sản phẩm thuốc lá điện tử trị giá 48 triệu đồng.
Quá trình kiểm tra, Phạm Duy Thành đã không xuất trình được các giấy tờ, giấy phép đăng ký kinh doanh và hồ sơ.
Giấy tờ chứng minh.
Nguồn gốc hợp pháp của số sản phẩm thuốc lá điện tử nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại 370/C7 Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép trái.
Cũng liên quan đến tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Minh Tùng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Nông Trang.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Năng Duy sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Vạn An.
Xã Sơn Đông, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.